Trong những năm qua, do kinh phí hạn hẹp nên việc đầu tư thủy lợi ở nước ta mới chỉ dừng lại ở các kênh trục chính, hệ thống kênh cấp 1, cấp 2.
Riêng hệ thống thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng vẫn chủ yếu do người dân tự đóng góp đầu tư xây dựng.
Vì vậy, hệ thống thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng hiện đang bị xuống cấp nghiêm trọng, rất cần được quan tâm đúng mức.
Theo Tổng cục Thủy lợi, hiện nay trên cả nước có 141.149 km kênh mương cấp 3 và kênh nội đồng.
Tuy nhiên mới chỉ có 41.012 km được kiên cố, chiếm 29.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, hệ thống kênh rạch chằng chịt với trên 67.000 km không thể kiên cố hóa, nhưng nhu cầu về nạo vét rất nhiều.
Các công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng phần lớn là do địa phương và người dân tự đầu tư xây dựng.
Công trình được xây dựng từ rất lâu, không có thiết kế, không có kinh phí để tu sửa thường xuyên.
Vì vậy, các công trình đa phần đã xuống cấp nghiêm trọng, gây ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất.
Thực tế thì hiện nay Thái Bình có 315 hợp tác xã quản lý toàn bộ hệ thống thủy lợi Thái Bình sau khi đã được phân cấp.
Thế thì mỗi một hợp tác xã trung bình nhà nước hỗ trợ khoảng 500 đến 600 triệu đồng.
Phần kinh phí này chỉ đủ cho chi thường xuyên và chi cho trả tiền điện và chi phí sửa chữa.
Còn phần kinh phí đầu tư sửa chữa bảo trì cho cái hệ thống thủy lợi nội đồng là hiện nay là không có để sửa chữa.
Để đáp ứng kịp thời.
Không chỉ thiếu về kinh phí đầu tư tu bổ các công trình thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng.
Hiện nay việc quản lý các công trình thủy lợi này tại các địa phương cũng gặp phải không ít khó khăn.
Do cái đặc thù của công trình thủy lợi miền núi là công trình theo tuyến dài.
Cho nên là chịu ảnh hưởng tác động rất là lớn của thiên tai mưa lũ hàng năm.
Cho nên hàng năm công trình thủy lợi ở Lào Cai là hư hỏng rất là nhiều, do thiên tai mưa lũ rất là nhiều.
Đồng thời nữa là hàng năm là vào vụ xuân.
Chúng tôi thường chịu ảnh hưởng của hạn hán, một số phần diện tích là hạn hán.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Năng lực quản lý của do là cái việc phân cấp rất là mạnh xuống cấp xã.
Cho nên là cái việc quản lý vận hành khai thác là hoàn toàn là dựa vào người dân.
Năng lực quản lý của người dân thì thực tế là cũng rất là hạn chế.
Cán bộ xã thì là 100% cán bộ xã ở Lào Cai là không có chuyên môn được đào tạo về thủy lợi.
Và đồng thời nữa là luân chuyển cán bộ của cấp xã là rất là nhiều.
Nên là người làm công tác quản lý.
Công trình thủy lợi ở địa phương là thường là thay đổi.
Chúng tôi để cấp tỉnh là Chi cục Thủy lợi cấp tỉnh.
Hàng năm chỉ tổ chức được các lớp tập huấn.
Tuy nhiên là mới có thể đáp ứng được khoảng 20%.
Cái số cho số người mà thực hiện làm nhiệm vụ quản lý khai thác công trình thủy lợi ở các địa phương.
Nên là gặp rất là nhiều khó khăn.
Việc kênh mương thủy lợi nội đồng không được đầu tư.
Phần lớn do kinh phí hạn hẹp.
Các địa phương cũng không có đủ nguồn kinh phí để đầu tư tu bổ.
Điều này đã tác động không chỉ đến sản xuất của người dân.
Mà còn gây thất thoát nguồn nước do kênh đất thường xuyên bị vùi lấp.
Bên cạnh đó, công tác quản lý các công trình thủy lợi.
Tại các địa phương cũng gặp phải không ít khó khăn.
Do cán bộ quản lý chủ yếu là kiêm nhiệm và không có trình độ về thủy lợi.